lợi khai nhận mua số ma túy từ thành phố hồ chí minh về quy nhơn bán lại cho nhiều đối tượng khác
Túy, trong đó có Lê Thành Lợi, thu giữ khoảng 230 gam ma túy, đồng thời thu giữ trong cốp xe của Lợi trên 570 gam ma túy. Lợi khai nhận mua số ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Quy Nhơn bán lại cho nhiều đối tượng khác, từ đó hình thành.
Tại Bình Định. Công an thành phố Phan Giang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận vừa triệt phá tụ điểm đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng của Dương Minh Tín, Dương Quốc Nhiệm, Nguyễn Thanh Nam.
Cùng chú tỉnh Ninh Thuận và Trần Văn Cường, chú tỉnh Bình Thuận.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định từ tháng 1 năm nay cho đến ngày 15 tháng.
Nhiệm và Tín dựa trên trang kèo nhà cái men làm căn cứ để cá độ bóng đá với nhau.
với số tiền là hơn 330 triệu đồng.
Ngoài ra, Nhiệm còn giao Tín ghi kèo cá độ bóng đá của các con bạc với số tiền là 2% cho mỗi lần ghi kèo.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an phát hiện vào ngày 15 tháng 5 vừa qua.
Dương Minh Tín còn thông qua mạng xã hội cá độ bóng đá với Nguyễn Thanh Nam và Trần Văn Cường.
Với số tiền hơn 800 triệu đồng.
Nhận được tin báo của nhân dân, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an huyện Ba Chi.
Và công an xã An Ngãi Tây vừa bắt quả tang hàng chục đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức đá gà ăn tiền tại khu đất vườn của nhà bà Nguyễn Thị Thu Linh ở ấp Rồng Quéo, xã An Ngãi Tây.
Thấy lực lượng công an, các con bạc đã bỏ chạy, tuy nhiên 33 người có liên quan đã bị công an bắt giữ.
Lập biên bản xử lý.
Tại hiện trường và trên người số đối tượng này, cơ quan công an đã tạm giữ số tiền là 338 triệu đồng.
Năm xe mô tô, bốn con gà, hai cặp cửa sắt cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Sáng ngày hôm nay đã xảy.
Ra một vụ cháy nhà xưởng sản xuất và chế biến gỗ Trung Anh thuộc công ty cổ phần chế biến gỗ Trung Anh.
Tại số 838 đường Nguyễn Nghiêm, phường Phổ Hòa, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Vào khoảng 2 giờ 55 phút, ông Lê Văn Khôi ở thị xã Đức Phổ phát hiện đám cháy bao trùm nhà xưởng sản xuất và chế biến gỗ Trung Anh.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh.
Đã điều động xe cứu hỏa cùng với 43 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tham gia chữa cháy.
Đến 4 giờ 5 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, ước tính vụ hỏa hoạn gây thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Nguyên nhân gây ra cháy hiện đang được cơ quan chức năng điều tra.